Đây là chuyến bay nhân đạo thể hiện sự quan tâm đặc biệt của chính phủ, được tổ chức miễn phí để đón bà con trở về.
Trên chuyến bay VN88 hôm nay có gần 100 trẻ em, trong đó có nhiều em nhỏ dưới 2 tuổi, cùng với khoảng 100 phụ nữ và người cao tuổi, tất cả đều an toàn và khỏe mạnh.
Gia đình bà Hoàng Thị Thái đã sinh sống và làm việc tại Ukraine gần 20 năm. Lần này chiến sự xảy ra, bà và 7 người trong gia đình sau khi di tản đã được về nước trong chuyến bay lần này. Nhà gia đình tôi ở thành phố Odessa thì đầu tiên là đánh ở Kharkov, Kherson và Kiev rất chi là mạnh. Odessa cũng có tiếng nổ rồi, chúng tôi sợ quá, chúng tôi chạy sang Moldavia, xong đó chúng tôi chạy sang Romania và về Việt Nam ạ. Thì rất khi là khổ cực, chẳng có cái gì đồ ăn thì đi mua về thì người ta cũng mua, chỉ ra siêu thị coi chẳng có cái gì mua được ít lắm. Cứ thấy.